Trăng mang đặc thù của những dùng cây trái chuyên canh ở các cù lao trên dòng sông Hậu thuộc vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Đất xứ Cồn này từ xưa đã nổi tiếng với đủ loại trái cây có vị ngọt thanh, ngon miệng, hấp dẫn nhiều du khách tìm đến và dần trở thành điểm du lịch chính của tỉnh Sóc Trăng.

Cồn Mỹ Phước còn phát triển thêm nghề làm du lịch sinh thái sông nước miệt vườn.
Cồn Mỹ Phước được hình thành do phù sa của sông Hậu bồi đắp, với diện tích tự nhiên khoảng 1.020 hectare, là nơi sinh sống của hơn 400 hộ dân với hơn 2.000 nhân khẩu cư trú.
Nằm gần cuối hạ lưu sông Hậu.
Cồn Mỹ Phước thuộc địa phận xã Nhân Mỹ, quyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng.
Đến với cồn Mỹ Phước hiện nay rất thuận tiện.
Nhìn từ trên cao, cồn có hình bầu dục với hai đầu thác lại, đoạn giữa lại phình ra với chiều rộng trên 500 mét.
Cồn Mỹ Phước được bao bọc xung quanh bằng những thân đê vững chải.
Hệ thống đường xá trên cồn đều đã được trải bê tông khang trang, thuận tiện cho việc đi lại.
Của người dân và du khách.
Với nền khí hậu và thổ nhưỡng đặc trưng của vùng sông nước, Cồn Mỹ Phước là môi trường rất thích hợp để các loài cây ăn trái phát triển.
Nhờ vậy diện tích vườn đã trải rộng lên đến hơn 300 hectare với đủ loài cây ăn trái.
Cồn Mỹ Phước cũng đã đầu tư xây dựng khu du lịch với tên gọi Khu du lịch văn hóa lễ hội truyền thống Cồn Mỹ Phước trên diện tích 110 hectare.
Bao gồm các hạng mục như quảng trường, sân khấu ngoài trời, cơ sở lưu trú.
Hệ thống điện chiếu sáng, sân, cổng, bồn hoa, cầu tàu du lịch đã đi vào hoạt động.
Ngoài ra, Cồn Mỹ Phước đã dần định hình dùng trồng cây cho trái quanh năm, môi trường sinh thái xanh, sạch, đẹp.
Và từng bước phát triển các sản phẩm du lịch đặc trưng xứ Cồn như du lịch sông nước miệt dương, sinh thái, nghỉ dưỡng, phục vụ du khách gần xa.
Thời điểm khách đến tham quan cồn Mỹ Phước đông vui nhất là vào dịp Tết Đoan Ngọ hàng năm hoặc vào các tháng hè.
Bởi lúc này nhiều loại trái cây vào mùa chín rộ, tỏa hương thơm bản lãng khắp cồn, như mời gọi du khách đến thưởng thức trái cây chín thỏa thích.
Hàng năm vào thời điểm Tết Đoan Ngọ, nơi đây thường diễn ra lễ hội sông nước miệt vườn, được tổ chức vào 2 ngày, đó là ngày 4 và ngày 5 tháng 5 âm lịch.
Cùng với nhiều hoạt động văn hóa, văn nghệ mang đậm tính dân gian.
Trước 75 thì nơi cái xứ này đã trở thành một cái vùng cây ăn trái nổi tiếng ở khắp cái đồng bằng sông Cửu Long. Và đây là những hàng.
Trái cây cung cấp cho thị trường của thành phố Hồ Chí Minh, nhất là ở những cái loại như cam, quýt, bưởi, sầu riêng, măng cụt, chôm chôm.
Nhưng tất cả những hình như là mọi thứ trái cây ở trên cái vùng đồng bằng đều đã được trồng ở trên cái mảnh đất này.
Và sau đó thì dần dần được người dân biết đến, và hàng năm thì trong cái dịp lễ mùng 5 tháng 5 người dân ở khắp nơi họ về đây để thưởng thức trái cây.
Và từ đó sau năm 1998 thì ở đây thống nhất.
Thành lập là cái ngày lễ sông nước miệt vườn của tỉnh Sóc Trăng và nó trở thành là cái ngày lễ hội của toàn dân.
Trong khi mỗi năm thì đúng ngày 5 tháng 5 âm lịch là đúng hẹn thì lại lên.
Rất là đúng hẹn là có những cái người dân ở khắp miền về đây để thưởng thức cái ngày lễ và thưởng thức những loại trái cây.
Rồi tham gia các cái lễ hội như là đua thuyền rồng, rồi trưng bày trái cây, hội thi ẩm thực, các trò chơi dân gian đã thu hút được trên hàng chục ngàn người đã đến để mà tham quan cái vùng cồn này.
Trải qua nhiều thời kỳ, cồn Mỹ Phước cũng có nhiều tên gọi khác nhau.
Lúc ban đầu mới hình thành, có tên là cồn Công Điền, rồi cồn Quốc gia, sau đó là cồn Mỹ Phước.
Theo như người dân địa phương cho biết, ban đầu nơi này chỉ mọc toàn cây dại, cây cối cũng nổi chìm theo từng đợt nước lên, nước xuống.
Tìm hiểu thêm những người dân sống lâu năm ở đây.
vào năm một nghìn chín trăm bốn mươi sáu
Chồng ông thợ Sáu là người đầu tiên quyết tâm định cư trên đất Cồn.
Ông đã khai phá đất quang, bao bờ ngăn nước, lập giường.
Thấy đất đai nơi này màu mỡ.
Đã có nhiều nông dân nghèo từ đất liền.
Lần lượt rủ nhau đến đây tiếp tục khai quang, tạo dựng cơ nghiệp, biến mảnh đất quang thành những vườn cây đặc sản.
Có mấy cái ông tiền bối mà như đầu tiên là khai thác là như ông Thợ Sáu, ông Tám Quyền.
Ông Hai Hẳn, ông Bộ Hai.
Thì coi như là mấy ông đó lại đây lập nghiệp đầu tiên.
Thì khai thác ra đó thì đầu tiên là trồng rẫy, trồng như là hành kiệu hay là các cái loại mà đồ rẫy mình ăn hàng ngày đó.
Hiện nay người dân trên cồn đã tạo dựng vườn cây trái của mình thành những khu vườn sinh thái.
Làm nơi ăn uống nghỉ ngơi dành cho khách đến thăm cồn, góp phần hình thành nên khu du lịch cồn Mỹ Phước.
Với không gian rợp mát bóng cây, sông nước hữu tình thơ mộng.
Mỗi khi du khách đến với đất Cồn sẽ cảm nhận được vẻ đẹp thân thiện khi vào dịp các mùa lễ hội.
Cũng như nhận thấy sự cuốn hút của thiên nhiên dùng sông nước.
Trên con đường lộ bê tông trải khắp xứ Cồn, những con đường rợp bóng mát bởi những hàng cây ăn trái thẳng tắp.
Trong nội cồn của ấp Mỹ Phước, xã Nhân Mỹ, quyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng.
Xe chạy bon bon với những tán cây trái xanh tươi.
Của nhãn, xoài, mít. Cả xứ Cồn là một màu xanh với trên 400 hộ dân sinh sống.
Nhà nào cũng có vườn cây ăn trái rộng từ 2 đến 3 hectare.
Nếu nói về du lịch xanh ở Sóc Trăng thì cồn Mỹ Phước, xã Nhân Mỹ, huyện Kế Sách.
Là một điểm thu hút khá đông du khách trong và ngoài tỉnh đến tham quan.
Và thưởng thức những quả trái cây có hương vị thơm ngọt từ vị ngọt của dùng đất phù sa sông Hậu bồi đắp.
Nơi đây mang đặc thù của những dùng cây trái chuyên canh.
Ở các cù lao trên sông Hậu thuộc Sóc Trăng cũng như đồng bằng sông Cửu Long.
Cấp trước thì mình trồng là sa bô ngang với long nhãn với sa bô dây.
Nhưng mà sau này sa bô dây với sa bô ngang thì ít trái với giá cả nó thấp.
Với lâu nhãn thì nó cho năng suất cũng không nhiều.
Thì bây giờ mà vườn mình mới bắt đầu trồng dừa xiêm với dâu xanh.
Thì một năm thì mình.
Thu hoạch dâu thì cũng khoảng cỡ mười mấy triệu.
Nhưng mà năm nay thì mình thấy cầu Mỹ Phước là điểm du lịch.
Nhưng mà ít có vườn cho vô.
Thì ngay dịp lễ 30 tháng 4 với 1 tháng 5 thì tôi mới thấy người dân ở các tỉnh khác lại thì không có chỗ đi chơi.
Cho nên tôi mới mở cho khách vô.
Thì cho khách vô thì.
Cho khách được hái trái, rồi ăn, rồi hái, rồi đem ra cân ký đem về.
Thì khách thấy cũng cảm thấy rất là hài lòng.
Cách thị trấn Kế Sách chừng 10 km, muốn đi cồn Mỹ Phước, du khách có thể đi bằng cả đường thủy và đường bộ thuận tiện.
Đất xứ cồn này từ xưa đã nổi tiếng với cây hồng xiêm, xoài, sầu riêng, có vườn trồng tỉa thêm cam quýt.
Thu nhập chính của người dân xứ Cồn chủ yếu dựa vào canh tác vườn cây đặc sản với diện tích trên 300 hectare.
Bên cạnh đó, các nhà vườn ở xứ Cồn Mỹ Phước đã xây dựng mô hình vườn sinh thái để thu hút du khách.
Trong đó nổi bật là điểm vườn gia đình homestay Minh Khang và vườn dâu của ông Lê Văn Duy nằm trong tổ hợp tác du lịch cộng đồng Cồn Mỹ Phước.
Mỗi gia đình chỉ 1 hectare đến 4,5 hectare vườn cây ăn trái như nhãn, dâu.
Những gia đình ở khu vực này đã cải tạo khu vườn xanh sạch đẹp và thoáng mát, nhất là dành chỗ nghỉ ngơi cho du khách vào những dịp lễ Tết.
Đặc biệt là vào dịp Tết Đoan Ngọ hàng năm.
Một gian hàng kinh doanh thức ăn đặc sản trái cây miệt vườn cũng được thiết lập khá khang trang, thu hút một lượng lớn du khách đến tham quan.
Không riêng gì điểm du lịch của ông Minh Khang, nhiều nhà vườn khác cũng đã thực hiện mô hình vườn sinh thái để cùng nhau đón khách du lịch đến tham quan.
Qua đó nhà vườn có thể bán được trái cây và có thêm thu nhập từ các dịch vụ ăn theo.
Nhằm phát huy lợi thế này, công ty du lịch Sóc Trăng cũng đã liên kết đầu tư vào một số điểm du lịch.
Tại cồn Mỹ Phước để sửa sang lại bến bãi, mở rộng khu sinh hoạt vườn. Khách đến đây thì mình phục vụ rồi khách yêu cầu ví dụ cái tổ hợp tác á, ví dụ đến đây vườn cây.
Trái thì giờ mình có vườn nhãn thì đây, ví dụ khách mình dẫn lại vườn có vườn dâu, vườn mận gì đó, rồi trong cái tổ hợp tác á, thì mình hướng dẫn khách đi vòng vậy đó. Thì tôi thì giờ làm thì cũng gần 2 năm nay rồi. Thì giờ tôi cũng làm vườn á, vườn cây trái rồi dọn dẹp vườn tự tu bổ để cho sạch đẹp vậy đó.
Thì cái thu nhập thì vườn cây trái mình với thêm cộng với thu nhập bên sinh thái nữa đó thì mình kiếm thêm cuộc sống nó cũng ổn.
Đầu tư thì mình phải đầu tư cho nó cái vườn cây trái, chẳng hạn như mình cũng nên.
Tạo cái thương hiệu cho cái vườn của mình, chẳng hạn như là không phun thuốc nè, đó, rồi mình phải giống như phục vụ cho khách bằng cái tâm của mình.
Chẳng hạn như mình đừng có hái cây trái sớm quá, chẳng hạn cây nào chín thì mình hái cho khách. Đó.
Rồi mình giá cả mình phải chăng để cho khách yên tâm khi đến với cái cầu Mỹ Phước của mình. Thì tôi thấy.
Mình làm được như vậy đó thì khách sẽ từ từ sẽ tốt hơn.
Theo quy hoạch, khu du lịch văn hóa lễ hội truyền thống Cồn Mỹ Phước có diện tích là 110 hectare.
Bao gồm các hạng mục xây dựng hạ tầng kỹ thuật, công trình văn hóa, mở rộng mặt đường, xây dựng cầu tàu, quảng trường.
Sân khấu ngoài trời, cơ sở lưu trú, cáp treo qua sông.
Ngoài ra còn có các môn thể thao dưới nước như du thuyền, lướt dáng.
Vào tháng 6 năm 2012, các hạng mục như khu nhà mát, nhà họp, nhà làm việc.
Cổng rào, sân đường, bồn hoa, quảng trường trung tâm, hệ thống chiếu sáng, cầu tàu du lịch từ lộ Nam sông Hậu.
Mở rộng các đoạn đường chính, mặt lộ từ 2 m lên 4 m với tổng diện tích trên 8.671 m2.
Đã được hoàn thành và đưa vào phục vụ đúng dịp lễ hội sông nước miệt vườn dịp Tết Đoan Ngọ mùng 5 tháng 5 âm lịch.
Tổng kinh phí xây dựng 13 tỷ 800 triệu đồng.
Đồng thời để tạo môi trường sinh thái xanh sạch đẹp.
Vừa mang nguồn lợi kinh tế phù hợp với tiềm năng đất đai xứ Cồn.
Quyện Kế Sách cũng đã quy hoạch dùng trái cây quanh năm để phục vụ du khách.
Và từng bước hình thành các sản phẩm du lịch sông nước miệt dương, du lịch nghỉ dưỡng, du lịch lễ hội.
Theo quy hoạch dài hạn, du lịch được xác định là một trong những ngành kinh tế mũi nhọn của quyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng.
Việc đầu tư xây dựng khu du lịch văn hóa lễ hội truyền thống cồn Mỹ Phước.
Cũng như bảo tồn, tôn tạo các di tích lịch sử văn hóa của quyện đã và đang triển khai từng bước đồng bộ và có hiệu quả.
Đồng thời phát triển các sản phẩm du lịch sông nước miệt vườn.
Qua đó làm sống lại những giá trị văn hóa, nghệ thuật.
Sẽ góp phần làm phong phú thêm những mô hình du lịch sông nước miệt vườn hấp dẫn du khách trong và ngoài nước.
Trước đây thì người dân chủ yếu thuần nông, trồng cây thì theo cái tự phát.
Nhưng do chương trình du lịch thì bắt đầu có những cái tư tưởng của người dân.
Bắt đầu ý thức là họ khai thác thêm nhiều cái sản phẩm loại cây trái để phục vụ bốn mùa.
Tức họ sẽ tạo ra những cái vườn đặc sản riêng.
Chẳng hạn như hiện nay chúng ta có cái vườn dâu để riêng biệt cho khách đến để tham quan.
Rồi như cái vườn chuyên nghiệp về cái cây nhãn xuồng cơm vàng.
Rồi những cái vườn dừa, những cái loại mà để khách đến họ sẽ đi từng cái loại hình nó đa dạng hơn.
Và tới đây thì chúng tôi đang phát triển một số cái vấn đề ngành nghề thủ công.
Mang lại những cái sản phẩm.
Phụ kèm để cho người dân đến đây có cái sản phẩm đem kèm về để là quà tặng cho người thân.
Hoặc là quà kỷ niệm của vùng trên đất cồn Mỹ Phước.
Với vị trí phong cảnh thu hút của dùng sông nước và tiềm năng phát triển du lịch sinh thái.
Quỹ ba nhân dân tỉnh Sóc Trăng đã công nhận Cồn Mỹ Phước là di tích thắng cảnh của tỉnh.
Bằng quyết định số 14 của Chủ tịch Quỹ ba Nhân dân tỉnh ký ngày 1 tháng 2 năm 2000.
Đây thực sự là điểm nhấn tạo nên thương hiệu đặc trưng của xứ Cồn.
Có thể nói.
Cồn Mỹ Phước từ xa xưa đã nổi tiếng với đủ loại trái cây có vị ngọt thanh, ngon miệng.
Hấp dẫn với nhiều du khách tìm đến với cồn Mỹ Phước.
Và dần dần trở thành địa điểm du lịch không thể bỏ qua khi đến với tỉnh Sóc Trăng.